Cũng do ảnh hưởng của rãnh áp thấp nên khu vực biển phía nam của nước ta.
Cụ thể là vùng biển Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Vùng biển từ Ninh Thuận đến Cà Mau, Cà Mau đến Kiên Giang và vùng Vịnh Thái Lan.
Được cảnh báo sẽ tiếp tục có mưa rào và rông.
Các tàu thuyền cần hạn chế lưu thông qua khu vực này.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.